Tại thành phố Hồ Chí Minh, rất đông người hâm mộ bóng đá đã xuống đường mừng kỳ tích lọt vào vòng bán kết tại Đại hội Thể thao châu Á.
Ngay sau khi kết thúc trận đấu, hàng vạn người hâm mộ bóng đá tại thành phố Hồ Chí Minh đã đổ xuống đường ăn mừng chiến thắng lịch sử này.
Tất cả các tuyến đường đều được tô đậm bởi cờ đỏ sao vàng.
Những tiếng reo hô, hò hét, thậm chí là cả tiếng còi xe đã được người hâm mộ tận dụng để hòa chung niềm vui của người dân cả nước.
Sau thành công tại vòng chung kết U23 châu Á diễn ra đầu năm, đội Olympic Việt Nam tiếp tục thi đấu ổn định tại kỳ ASIAD 2018.
Người hâm mộ đang chờ đợi đội tuyển Olympic tiếp tục nối dài mạch thắng, lập nên kỳ tích cho bóng đá Việt Nam.
Ở trận bán kết.
Olympic Việt Nam sẽ gặp Olympic Hàn Quốc vào lúc 16 giờ ngày 29 tháng 8.
Đội tuyển bóng đá chúng ta đang rất gần tấm huy chương đầu tiên tại một kỳ ASIAD.